Hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố số lượng thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 công lập năm học 2024 đến 2025.
Năm nay thành phố có hơn 106.000 học sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào lớp 10 công lập.
102 thí sinh đăng ký nguyện vọng 2 và hơn 64 thí sinh đăng ký nguyện vọng 3.
Căn cứ chỉ tiêu và số lượng đăng ký, học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi vào từng trường.
Các trường thuộc top đầu của các khu vực tuyển sinh đều có tỷ lệ chọi từ 1 trên 2 đến 1 trên 2.
Năm học này, chỉ tiêu vào lớp 10 công lập của Hà Nội là khoảng 81.000 học.
Những học sinh không vào lớp 10 công lập sẽ học trường tư thục.
Học chương trình giáo dục thường xuyên hoặc các trường nghề trên địa.